Liên quan đến vụ việc 39 người tử nạn tại Anh, trưa nay, thi hài của 5 nạn nhân quê tại các địa phương của huyện Diễn Châu, Nghệ An đã được đưa về bàn giao cho các gia đình.
Chiều cùng ngày, UBND tỉnh Nghệ An đã phát thông cáo báo chí về vụ việc.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An cho biết nhận được tin có công dân Nghệ An trong số 39 người tử nạn tại Vương quốc Anh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các sở ngành và chính quyền các cấp khẩn trương kết nối rà soát các gia đình có người thân ở nước ngoài.
Đề nghị chủ động liên lạc với người thân để xác minh thông tin và phản hồi kịp thời với cơ quan chức năng.
Theo kế hoạch đã được thống nhất giữa hai chính phủ Việt Nam và Vương quốc Anh, sẽ có hai đợt bàn giao thi thể hoặc lọ tro cốt của người tử nạn về các địa phương.
Trong đợt 1, đại diện cơ quan chức năng và địa phương Nghệ An đã tiếp nhận 5 thi thể công dân Nghệ An.
Trong đó có 4 người ở huyện Diễn Châu, một người ở huyện Hưng Nguyên.
Thi thể các nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình tổ chức mai táng theo phong tục tập quán địa phương.
Tỉnh Nghệ An đề nghị cấp ủy chính quyền địa phương có nạn nhân tử nạn kịp thời thăm hỏi, động viên.
Phối hợp giúp đỡ gia đình tổ chức mai táng cho nạn nhân, chia sẻ với những đau thương mất mát.
Mong các gia đình vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.